Thủ đoạn tinh vi, hành động liều lĩnh manh động, đó là hoạt động của các đối tượng bán lẻ ma túy trên địa bàn huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La hiện nay.
Tuy nhiên với quyết tâm cao, công an huyện Mai Sơn đã liên tiếp triệt phá các điểm tụ điểm bán lẻ ma túy trên địa bàn, bắt giữ nhiều đối tượng, mang lại bình yên cho nhân dân.
Ghi nhận sau đây của truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đây là đối tượng Nguyễn Phúc Khoa, trú tại xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, bị công an huyện Sơn La bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 31 gói heroin và 17 viên ma túy tổng hợp.
Điểm bán lẻ ma túy này lâu nay đã gây bức xúc trong quần chúng nhân dân và việc triệt phá gặp rất nhiều khó khăn.

Huyện Mai Sơn là địa bàn có tỷ lệ người nghiện ma túy cao, kéo theo tình trạng hình thành các điểm bán lẻ ma túy.
Hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn mang tính nhỏ lẻ, nhưng phương thức, thủ.

Đối tượng thường sử dụng điện thoại, thường xuyên thay đổi thời gian, địa điểm giao dịch mua bán ma túy nhằm tránh sự phát hiện bắt giữ.
Nguồn ma túy chủ yếu do các đối tượng nghiện đi mua ở nơi khác về sử dụng, chia nhỏ và bán lẻ cho các đối tượng nghiện hút khác để kiếm lời.
Ngoài ra còn có các con nghiện ở nơi khác mang ma túy đến địa bàn móc nối tiêu thụ nên gây nhiều khó khăn trong quá trình phát hiện, bắt giữ.
Các đối tượng có thể dùng những thủ đoạn, ví dụ là buôn bán thì không bao giờ đưa trực tiếp cho các con nghiện, mà đa số là để ở một vị trí khác nào đó.
Xong đó khi lấy tiền xong thì chỉ vị trí đó cho đối tượng nghiện ra lấy chứ không giao trực tiếp, nên là khó khăn cho công tác điều tra khám phá các vụ án ma túy.
Để đấu tranh có hiệu quả với các đối tượng bán lẻ ma túy, lực lượng công an huyện Mai Sơn đã tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn, xác định rõ những địa bàn trọng điểm.
Vận động quần chúng nhân dân tố giác, đấu tranh với các loại tệ nạn xã hội và tội phạm ma túy, từ đó đề ra các biện pháp đấu tranh phù hợp với từng đối tượng.
Kiên quyết đẩy lùi tệ nạn ma túy trên địa bàn, đồng thời đẩy mạnh đấu tranh, triệt phá, bóc gỡ các tụ điểm, đường dây mua bán ma túy. Chúng.

Trong việc tấn công trấn áp, triệt phá, xử lý nghiêm các hành vi phạm tội liên quan đến ma túy, thì việc quản lý giáo dục người nghiện ma túy, đưa người nghiện vào các cơ sở cai nghiện bắt buộc và tạo việc làm giúp họ có cuộc sống ổn định sau cai, chống tái nghiện, cần phải có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, các cấp, ngành, tổ chức đoàn thể.
Có như thế, công tác phòng chống ma túy mới thực sự bền vững.